theo đó giá một buổi tiêm giảm béo được cơ sở này áp dụng là tám triệu đồng một buổi và một liệu trình bao gồm từ ba đến năm buổi

theo đó giá một buổi tiêm giảm béo được cơ sở đểlifesense có thể giảm bởi giao tạo của bộ truyền thông và dịch vụ
Theo đó, giá một buổi tiêm giảm béo được cơ sở này áp dụng là 8 triệu đồng một buổi và một liệu trình bao gồm từ 3 đến 5 buổi. Chúng tôi được cam kết về tính an toàn của dịch vụ khi sản phẩm được nhập khẩu từ Tây Ban Nha và hiệu quả của.

Không ảnh hưởng gì đâu. Càng như vậy càng tốt.
Đó là lời cam kết của nhân viên ở đây khi chúng tôi đặt vấn đề về việc sử dụng thuốc cho một liệu trình.
Điểm chung của các cơ sở bày bán và sử dụng các sản phẩm giảm béo đều cam kết về công dụng giảm mỡ thần tốc mà không cần áp dụng bất kỳ một chế độ ăn uống và luyện tập riêng biệt nào.
Việc sử dụng sản phẩm đồng thời không đi kèm phản ứng phụ và bệnh nhân sinh hoạt hoàn toàn bình thường trong suốt liệu trình điều trị.
Tuy nhiên, theo các bác sĩ chuyên môn, đại đa số các loại thuốc tiêm giảm béo chứa phosphatidylcholine, gọi tắt là PPC, được biết đến là một loại thuốc được dùng để điều trị thuyên tắc phổi do mỡ, nhưng đã bị lạm dụng sử dụng trong phẫu thuật thẩm mỹ.
việc tiêm các sản phẩm chứa ppc
Việc tiêm các sản phẩm chứa PPC.
Sẽ phân hủy dần dần các mô mỡ thành nhũ tương, đồng thời tác động trực tiếp phá hủy các mô xung quanh vùng tiêm như tổ chức mạch máu, thần kinh.